Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển tin tưởng chuyến thăm này sẽ giúp đoàn có thêm thông tin về tình hình thực tế tại Việt Nam để tiếp tục thúc đẩy giao lưu nghị sĩ hai nước một cách thiết thực, hiệu quả trong thời gian tới.
Bày tỏ ấn tượng về sự phát triển của Việt Nam trong những năm qua, Chủ nhiệm Ủy ban Lưu trữ Nghị viện Australia Rowan Ramsey mong muốn mối quan hệ đối tác giữa hai nước, hai quốc hội ngày càng được đẩy mạnh, nhất là trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Trước đó, đoàn chủ nhiệm Ủy ban Lưu trữ Nghị viện Australia đã có buổi làm việc với Tổng thư ký, chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Ngày 16 tháng 7, hơn 20 cán bộ Bộ Ngoại giao cũng như Bộ Công Thương và một số bộ ban ngành của Việt Nam chính thức sang học tập tại Malaysia. Đây là học bổng của chính phủ Malaysia dành riêng cho Việt Nam trong dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Việt Nam và Malaysia đều là những quốc gia trong khu vực Đông Nam Á.
Có nhiều nét tương đồng về văn hóa, phong tục tập quán, nhân dân hai nước sớm có mối quan hệ giao lưu học hỏi lẫn nhau. Mối quan hệ này ngày càng được tăng cường và phát triển sau khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 30 tháng 3 năm 19.
Trong suốt 45 năm qua, quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam Malaysia đã có những bước phát triển trên mọi lĩnh vực chính trị, kinh tế thương mại, an ninh quốc phòng, văn hóa, giáo dục.
Quan hệ hai nước từng bước được nâng tầm khi những nhà lãnh đạo cấp cao có những chuyến viếng thăm lẫn nhau.

Lượng khách quốc tế đến Việt Nam ước đạt 9,7 triệu lượt người, tăng 7,2% so với cùng kỳ năm trước.
Còn tại Đà Nẵng, tổng lượt khách tham quan du lịch ước đạt hơn 4 triệu lượt người.
Trong đó khách quốc tế ước đạt 1,6 triệu lượt, tăng gần 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước đây, khi đăng ký visa, chúng tôi phải mất nhiều thời gian.
Nhưng giờ đây có thể dễ dàng đăng ký qua hệ thống điện tử.
Điều này thật tuyệt vời.
Chúng tôi sẽ dành nhiều thời gian hơn cho chuyến du lịch của mình tại Việt Nam.
Việt Nam là một quốc gia có nhiều tiềm năng về phát triển du lịch.
Việc tiếp tục mở cửa và gia hạn thời gian miễn thị thực với một số nước châu Âu.
Trong đó có nước Pháp, khiến tôi tin tưởng rằng lượng khách đến với Việt Nam sẽ ngày càng tăng cao.
Có thể nói chính sách visa thông thoáng không chỉ mở ra cơ hội thu hút khách du lịch quốc tế.
Mà còn tạo ra sự cạnh tranh với các nước trong khu vực và thế giới.
Để du lịch Việt Nam trở thành điểm đến ấn tượng.
Thúc đẩy doanh thu ngành du lịch Việt Nam, trong đó có Đà Nẵng.
Sau khi truyền hình.
Nhân dân đã phát sóng bài về tình trạng ô nhiễm tại bãi tắm Hồ Tràm, huyện Xuyên Mộc.
Sở Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có văn bản yêu cầu ban quản lý các khu du lịch huyện Xuyên Mộc.
Tăng cường kiểm tra, nhắc nhở các cơ sở kinh doanh du lịch tại khu vực Hồ Tràm.
Nhanh chóng chấn chỉnh tình trạng xả thải ra các bãi tắm như hiện nay.
Ngày 16 tháng 7, trao đổi với lãnh đạo Sở Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sở này đã yêu cầu ban quản lý các khu du lịch huyện Xuyên Mộc phải rà soát lại toàn bộ các nhà hàng, quán ăn tại khu vực này.
Cơ sở nào gây ô nhiễm không chịu khắc phục thì phải có hình thức kiên quyết xử lý nghiêm khắc.
Nhằm trả lại bãi biển trong sạch cho người dân địa phương và du khách.
Khu vực bãi biển Hồ Tràm thuộc xã Phước Thuận, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào các ngày lễ Tết và cuối tuần, thu hút hàng chục nghìn lượt khách từ các nơi đến tắm biển.
Thế nhưng những năm gần đây, người dân địa phương và du khách đang rất bức xúc vì rác thải tràn ngập bãi biển.
Ngày 16 tháng 7, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ nam hành khách người Việt Nam vận chuyển trái phép sừng tê giác.
Gồm 12 khúc với tổng trọng lượng hơn 7 kg.
Vụ việc được phát hiện vào đêm 15 tháng 7, Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
phối hợp với các đơn vị liên quan đã tạm giữ một hành khách nam 41 tuổi.
Quốc tịch Việt Nam nhập cảnh trên chuyến bay từ Angola về Việt Nam.
Vận chuyển trái phép 12 sừng tê giác với tổng trọng lượng hơn 7 kg.
Cất dấu tinh vi trong hành lý cá nhân như hộp sữa bột, thực phẩm, quần áo.
Đây là sừng của loài tê giác hai sừng ở châu Phi rất quý hiếm.
Là mặt hàng cấm kinh doanh, mua bán, xuất khẩu, nhập khẩu theo luật pháp quốc tế.
Giá trị tăng vật theo thị trường tự do ước tính khoảng gần 8 tỷ đồng.
Hiện hải quan sân bay Tân Sơn Nhất đang tiến hành khởi tố vụ án.
Thưa quý vị, chiều ngày 11 tháng 7, sau khi các hội đồng Trung học phổ thông quốc gia.
Công bố điểm của thí sinh, trên mạng xã hội xuất hiện những thông tin đặt ra nghi vấn.
Thuộc nhóm có tỷ lệ tốt nghiệp thấp nhất 89,35%, nhưng Hà Giang lại có số thí sinh.
Được điểm cao đứng đầu cả nước. Vấn đề này không chỉ gây bức xúc của nhiều thí sinh.
Và phụ huynh trong tỉnh mà còn nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận tại thời điểm này.
Thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cả nước có 76 thí sinh có điểm thi khối A1 toán lý Anh từ 27 điểm trở lên.
Thì riêng Hà Giang đã có 36 em, chiếm 47,37% cả nước.
Trong khi đó, cả nước có hơn 925.000 thí sinh dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Gấp gần 168 lần số lượng thí sinh ở Hà Giang là 5.500 thí sinh.
Có 3 thí sinh có kết quả thi cách xa so với kết quả thi thử mà trường Trung học phổ thông.
Chuyên tỉnh Hà Giang đã tổ chức hai lần trước đó cũng dựa trên đề minh họa của bộ.
Ngay sau khi có thông tin.
Vụ việc, ngày 12 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo ra công văn yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Kiểm tra, rà soát toàn bộ các khâu của kỳ thi, báo cáo bằng văn bản về thi Trung học phổ thông quốc gia.
hai nghìn mười tám qua cục quản lý chất lượng trước ngày mười bảy tháng bảy
Với sự quan tâm giúp đỡ của các cấp, các ngành, các tổ chức cá nhân.
Các hộ dân vùng bị thiệt hại do mưa lũ của tỉnh Lai Châu đã cơ bản ổn định.
Tuy nhiên, nhiều công trình thủy lợi, công trình nước sinh hoạt bị lũ cuốn trôi, làm hư hỏng.
Nên tình trạng thiếu nước sinh hoạt cho người dân đang là vấn đề rất bức thiết hiện nay.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện biên giới Mường Tè.
Xã Mường Tè của huyện Mường Tè là một xã ít bị thiệt hại nhất trong đợt lũ lụt vừa qua.
Tuy nhiên những ngày này, cuộc sống của nhiều hộ dân nơi đây đang rất khó khăn vì thiếu nước ăn uống và sinh hoạt.
Các công trình nước cung cấp cho người dân đã bị lũ cuốn trôi hoặc hư hỏng, không thể dẫn nước về được.
Để có nước ăn uống, sinh hoạt, người dân phải dùng ống dẫn nước đục từ những khe suối về.
Nước đã bị ô nhiễm. Đấy, một mặt nữa là tăng cường công tác hướng dẫn thì giao cho phòng y tế và trung tâm y tế huyện là sẽ hướng dẫn bà con các biện pháp sử dụng về nước.
Đồng thời là một số nơi bị lũ lụt vừa qua là đã tổ chức dọn dẹp vệ sinh môi trường và giao cho cơ quan y tế là sẽ tổ chức tiêu độc khử trùng và phòng dịch tại những cái nơi này.
Trước thực trạng trên, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu đang nỗ lực khắc phục lại các công trình xây dựng, công trình thủy lợi và nhất là nước sinh hoạt.
Nhằm sớm ổn định cuộc sống cho người dân sau lũ.
Theo phản ánh của người dân trên một số tuyến đường tỉnh và cả quốc lộ trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Thì hiện các tuyến đường này đang rơi vào tình trạng xuống cấp. Nguyên nhân được xác định là do nhiều phương tiện ô tô chở quá tải trọng đi qua.
Khiến cho mặt đường cầu cống bị hư hỏng.
Đây là những hình ảnh phóng viên chúng tôi ghi lại trên tuyến quốc lộ 2D.
Những chiếc xe tải chở vật liệu xây dựng vẫn hàng ngày lưu thông qua đây.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra các phương tiện, phát hiện xe chạy quá tải. Qua kiểm tra thì tình trạng xe là quá tải, về nghi là quá tải thì có, nhưng mà xe mà lái xe họ không chấp hành, họ thường thường họ nấp ở một địa điểm nào đó hoặc là họ di chuyển ra đường khác họ đi, chẳng hạn như họ đi theo quốc lộ 70, họ về xuôi về Phú Thọ, phát hiện xe quá tải, giờ cái xe này đang quá tải 52%, thì cho anh em chúng tôi đang tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định của.
Quốc lộ 2D vốn là đường Hoàng Thi cũ, nằm trên địa phận huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Đây là tuyến đường cảnh quan đẹp, có điều kiện thuận lợi phát triển du lịch thắng cảnh vùng Hồ Thác Bà.
Tuy nhiên, chỉ trong thời gian ngắn đưa vào sử dụng, tuyến đường đã xuống cấp, khiến cho việc lưu thông của người dân gặp khó khăn.
Bên cạnh quốc lộ 2D thì tỉnh lộ 166 cũng xuống cấp nghiêm trọng.
Các lực lượng chức năng dù đã vào cuộc, nhưng xem ra việc xử lý những phương tiện chở quá tải trên tuyến đường này dường như vẫn chưa được triệt để.

Quá tải trọng, sớm nâng cấp, sửa chữa những tuyến đường bị hư hỏng để bảo đảm đi lại cho người dân. Trong bối cảnh quan hệ Nga-Mỹ đang đi xuống với nhiều bất đồng sâu sắc, Tổng thống Mỹ Donald Trump và Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm qua lần đầu tiên có cuộc gặp chính thức tại thủ đô Helsinki, Phần Lan.
Cuộc gặp được dư luận quốc tế đặc biệt quan tâm, trong khi được giới chuyên gia đánh giá thể hiện thiện chí đối thoại của hai cường quốc hàng đầu thế giới.
Tổng thống Mỹ Donald Trump và người đồng cấp Nga Vladimir Putin đã gặp và bắt tay nhau tại phủ Tổng thống Phần Lan ở thủ đô Helsinki.
Cuộc gặp riêng này chỉ có hai nhà lãnh đạo cùng các phiên dịch viên.
Cuộc đàm phán chính thức cùng với sự tham gia của phái đoàn hai nước sẽ diễn ra ngay sau đó.
Chương trình nghị sự theo kế hoạch sẽ tập trung vào vấn đề kiểm soát vũ khí hạt nhân, tình hình khủng hoảng tại miền đông Ukraine và Syria và cả cáo buộc Nga can thiệp bầu cử Mỹ hồi năm 2016.
Ngay trước thềm cuộc gặp, Điện Kremlin ra tuyên bố bày tỏ hy vọng cuộc gặp lần này giữa hai vị tổng thống sẽ là bước tiến đầu tiên đưa quan hệ hai nước ra khỏi cuộc khủng hoảng hiện nay.
Tuyên bố khẳng định Moscow sẵn sàng thảo luận với Washington về các cáo buộc Nga can thiệp vào bầu cử Mỹ.
Điện Kremlin đồng thời nhận định các cuộc thảo luận giữa hai nhà lãnh đạo về Syri sẽ gặp nhiều khó khăn vì lập trường khác biệt.
Chuyên gia về Mỹ của Hội đồng Nga đánh giá cuộc gặp giữa hai vị lãnh đạo đóng vai trò rất quan trọng trong việc góp phần tăng cường an ninh và sự ổn định toàn cầu.
Truyền thống của mối quan hệ Nga-Mỹ là bắt đầu một chu kỳ mới chính từ cuộc gặp thượng đỉnh giữa hai tổng thống, sau đó mới đến các cuộc gặp ở cấp quan chức khác. Новый цикл отношений именно с президентских саммитов. А затем уже происходят саммиты на уровне других чиновников, на уровне встречи на уровне.
Cuộc gặp lần này có một chút không đi theo truyền thống ấy, lại còn bị trì hoãn nên nó rất được chờ đợi. Экспертного сообщества, образовательного, гражданского общества и так далее. В этот раз все произошло немного так, немного не так. Dự đoán quan hệ sẽ tiến triển như thế nào với điều kiện phức tạp hiện tại? Ожидание саммита действительно очень затянулось.
Trong khi đó, theo hãng tin Sputnik của Nga, Nga đã đưa ra nhiều đề xuất cả chính thức và không chính thức trong quá trình chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh.
Tuy nhiên, hai bên chưa chính thức nhất trí trên giấy tờ về việc đưa ra một tuyên bố chung.
Cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Donald Trump và Tổng thống Nga Putin tại Helsinki là cuộc gặp chính thức đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo bên ngoài khuôn khổ các diễn đàn quốc tế đa phương.
Cuộc gặp thượng đỉnh Nga-Mỹ đặc biệt được dư luận quốc tế quan tâm trong bối cảnh quan hệ Nga-Mỹ xuống dốc kỷ lục với nhiều vấn đề bất đồng sâu sắc.
Hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ được đánh giá sẽ có tác động lớn đến an ninh toàn cầu khi thảo luận về quan hệ song phương, an ninh quốc gia và các vấn đề quốc tế nổi bật như tình hình Syria, vũ khí hạt nhân và Trung Quốc.
Chúng tôi xin mời quý vị cùng nhìn lại những nét chính giữa quan hệ hai nước trong khoảng thời gian 10 năm trở lại đây.
Mối quan hệ Nga-Mỹ từng bị đóng băng sau cuộc chiến Nga-Georgia năm 2008, khiến tổng kim ngạch thương mại hai chiều Nga-Mỹ giảm mạnh trong năm 2009.
Từ 36 tỷ đô la xuống chỉ còn 23,5.
Tỷ đô la. Tuy nhiên, trong hai năm 2010 và 2011, những nỗ lực của hai vị tổng thống khi đó là ông Barack Obama và ông Medvedev đã đưa kim ngạch thương mại tăng trở lại.
Nhiều kỳ vọng rằng mối quan hệ giữa Nga và Mỹ sẽ trở nên tốt đẹp từ đó.
Thế nhưng kể từ năm 2012 là năm mà ông Vladimir Putin lên làm tổng thống Nga, thương mại hai nước dần giảm sút.
Từ mức tổng kim ngạch 43 tỷ đô la năm 2011 đến năm 2015, nhập siêu từ Nga vào Mỹ chỉ còn 23,5 tỷ đô la, quay lại với thời điểm đóng băng năm 2000.
Năm 2012, Tổng thống Putin sau khi nhậm chức đã hủy chuyến đi Mỹ để tham dự hội nghị G8.
Đáp lại, Tổng thống Obama cũng thông báo không tham dự hội nghị APEC tại Nga vào tháng 9.
Hành động của hai vị tổng thống báo hiệu cho mối quan hệ không mấy tốt đẹp giữa hai nước trong tương lai.
Quả thực, ngay trong năm 2013, một loạt bất đồng mới nảy sinh trong quan hệ hai nước, đến mức Tổng thống Obama đã tuyên bố tạm ngừng chương trình tái khởi động quan hệ với Moscow.
Một trong những nguyên nhân quan trọng tác động đến quan hệ là bê bối liên quan cựu nhân viên tình báo Mỹ Edward Snowden.
Người tiết lộ hàng loạt tài liệu mật khẳng định cơ quan an ninh quốc gia Mỹ theo dõi tin nhắn, thư điện tử, điện thoại của người dân nhiều nơi trên thế giới.
Thậm chí nghe lén điện thoại của lãnh đạo hàng chục quốc gia.
Vụ Snowden còn đặc biệt hơn nữa bởi phía Nga quyết định trao quy chế cư trú tạm thời cho Snowden.
Người đang bị Washington truy lùng gắt gao với cáo buộc phản quốc.
Tổng thống Obama thậm chí đã hủy cuộc gặp thượng đỉnh với Tổng thống Putin.
Ông Obama đã loại Nga ra khỏi ưu tiên trong chính sách đối ngoại của Mỹ ít nhất là đến năm 2000.
Tiếp đó, cuộc khủng hoảng Ukraine 2013-2014 cũng đổ thêm dầu vào mối quan hệ hai nước.
Đây chính là nguyên nhân khiến Mỹ đưa ra quyết định trừng phạt Nga.
Bất chấp cuộc chiến thương mại kéo dài gây thiệt hại cho các bên nhiều năm qua, Mỹ và EU liên tục gia hạn lệnh trừng phạt.
Động thái này tiếp tục khiến mối quan hệ song phương giữa Nga và Mỹ.
Và giữa Nga và EU thêm phần lạnh nhạt.
Bước vào năm 2017, dư luận từng kỳ vọng sự kiện ông Donald Trump đắc cử Tổng thống Mỹ.
Sẽ giúp làm tan băng mối quan hệ giữa Moscow và Washington.
Nhất là khi ông Donald Trump từng nhiều lần phát đi thông điệp cam kết nỗ lực cải thiện quan hệ với Nga trong chiến dịch tranh cử tổng thống.
Nhưng những kỳ vọng ban đầu nhanh chóng bị cuộc điều tra về cái gọi là Nga can thiệp cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2016 phủ bóng đen.
Dù Nga nhiều lần khẳng định không can thiệp vào bầu cử Mỹ.
Dù Tổng thống Donald Trump nhiều lần bác bỏ cáo buộc ekip tranh cử của ông bắt tay với Nga.
Nghi án Moscow lũng đoạn đời sống chính trị ở Washington vẫn là câu chuyện được xới lên trong suốt năm 2017.
Quan hệ Mỹ-Nga năm 2017 tiếp tục đi xuống, khiến vị Tổng thống thứ 45 của Mỹ phải thừa nhận.
Mối quan hệ giữa Moscow và Washington đang ở mức thấp chưa từng thấy và rất nguy hiểm.
Đỉnh điểm căng thẳng là việc hai viện Quốc hội Mỹ thông qua luật siết chặt trừng phạt Nga.
Kèm theo những điều khoản đặt Tổng thống Donald Trump vào tình thế tiến thoái lưỡng nan, buộc phải ký ban hành.
Nga coi đây là hành vi khiêu khích, khiến Moscow ra quyết định trục xuất 755 nhà ngoại giao Mỹ.
Đồng thời không cho đại sứ quán Mỹ ở Nga tiếp tục sử dụng một số cơ sở ở Moscow.
Đáp lại, Mỹ yêu cầu Nga đóng cửa tổng lãnh sự quán tại thành phố San Francisco.
Cùng hai cơ sở thương vụ tại thủ đô Washington và New York.
Căng thẳng trên mặt trận kinh tế cũng gay gắt hơn. Hai bên tiếp tục gia hạn các biện pháp trừng phạt lẫn nhau.
Mỹ còn áp dụng nhiều biện pháp trừng phạt mới nhằm vào các doanh nghiệp trong những lĩnh vực.
Then chốt của nền kinh tế Nga như năng lượng và xuất khẩu vũ khí.
Moscow cáo buộc Washington cạnh tranh không lành mạnh khi sử dụng công cụ trừng phạt.
Nhằm chiếm ưu thế trên thị trường vũ khí thế giới.
Đó là chưa kể nguy cơ đụng độ quân sự luôn cận kề giữa hai cường quốc sở hữu tới 95% số vũ khí hạt nhân của thế giới.
Cũng là hai nhà xuất khẩu vũ khí lớn nhất.
Trên trường quốc tế, Nga và Mỹ không chỉ khẩu chiến gay gắt.
mà còn cận kề nguy cơ đối đầu quân sự ngay tại Syri.
Sau vụ Tổng thống Donald Trump ra lệnh bắn 59 quả tên lửa hành trình Tomahawk.
xuống một căn cứ quân sự của Syri hồi tháng 4 năm 2017.
Với cái cớ trừng phạt một vụ tấn công bằng vũ khí hóa học nghi do chính quyền Syri thực hiện.
Còn Moscow coi hành động này là xâm lược một quốc gia có chủ quyền.
Về khả năng đi đến một văn kiện chung trong cuộc gặp thượng đỉnh Nga-Mỹ.
Nhiều chuyên gia không đặt nhiều kỳ vọng về một sự đột phá hay chi tiết đối với tuyên bố chung của hội nghị.
Theo tôi, cuộc gặp này mang tính chất khung nhiều hơn.
Nó thể hiện nhận thức rằng quan hệ hai bên cần được duy trì.
Nó phát đi tín hiệu cho các bên liên quan khác rằng cần phải hợp tác với nhau.
Tuy nhiên, khó mà cho rằng cuộc gặp sẽ thông qua được một tuyên bố chung nặng ký.
Một thỏa thuận cụ thể nào đó.
Nhiều khả năng đó sẽ chỉ là một tuyên bố khung mà thôi.
Trong bối cảnh hai bên còn quá nhiều mâu thuẫn và khác biệt.
Dư luận kỳ vọng cuộc gặp giữa người đứng đầu Nhà Trắng và người đứng đầu Điện Kremlin.
Sẽ được tận dụng để làm bàn đạp, giúp quan hệ song phương tan băng.
Tạo cơ hội để hai cường quốc thiết lập lại các mối quan hệ.
Và phát triển hợp tác trong nhiều vấn đề quan trọng.
Hôm nay, Trung Quốc và Liên minh châu EU đã nhất trí trao đổi về các đề nghị.
Tiếp cận thị trường lẫn nhau để thúc đẩy một thỏa thuận đầu tư song phương.
Mà hai bên đang đàm phán, đồng thời kêu gọi đưa thỏa thuận này.
Trở thành ưu tiên hàng đầu trong quan hệ hai bên.
Trong tuyên bố chung đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc EU thường niên.
Diễn ra ở Bắc Kinh, hai bên cam kết tiếp tục thúc đẩy các cuộc thảo luận liên quan.
Đến thỏa thuận đầu tư song phương.
Eu đã ghi nhận những cam kết gần đây của Trung Quốc trong việc cải thiện cơ hội.
Tiếp cận thị trường và quyền sở hữu trí tuệ.
Hai bên cũng cam kết thiết lập nhóm làm việc chung về cải tổ Tổ chức Thương mại Thế giới.
Nhất trí rằng tình trạng dư thừa công suất sản xuất thép là thách thức toàn cầu.
Cũng như nhấn mạnh tầm quan trọng của việc triển khai các biện pháp bảo vệ môi trường.
Và thúc đẩy năng lượng sạch ở thời điểm hiện tại.
Chủ tịch Hội đồng Donald Tusk nhấn mạnh về một nghĩa vụ chung là không phá hủy.
Trật tự thương mại thế giới mà phải cải thiện nó bằng cách cải tổ những quy định thương mại quốc tế.
Đây là trách nhiệm chung của châu Âu, Trung Quốc, Mỹ và cả Nga.
Ngăn chặn việc châm ngòi cho các cuộc chiến tranh thương mại.
Vốn thường bị biến thành những cuộc xung đột nóng như lịch sử đã ghi nhận.
Chúng ta cần cải tổ thương mại chứ không phải đối đầu.
Và vẫn còn thời gian để ngăn chặn xung đột và hỗn loạn.
Hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc EU lần này diễn ra trong bối cảnh Mỹ và Trung Quốc.
Đang ngày càng lún sâu vào một cuộc tranh chấp thương mại.
Sau khi Washington áp đặt mức thuế 25% đối với hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc trị giá 34 tỷ đô la Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump từng cảnh báo sẽ áp thuế đối với lượng hàng hóa Trung Quốc.
Trị giá hơn 500 tỷ đô la Mỹ, gần bằng tổng lượng hàng mà Mỹ nhập khẩu từ Trung Quốc hồi năm ngoái.
Bắc Kinh cũng đã tuyên bố đáp trả từng bước.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.